Hà Nam tìm người đến khu công nghiệp, điểm tiêm vaccine, siêu thị, quán quần áo sau khi ghi nhận 13 ca dương tính trong 2 ngày.
Người phụ nữ 41 tuổi, trú tại xã Phù Vân, thành phố Phủ Lý, cùng chồng là lái xe, từ Đồng Nai về quê hôm 20 tháng 8.
Cả hai đã khai báo y tế và cách ly tại nhà, được lấy mẫu xét nghiệm 3 lần kết quả âm tính.
Hết cách ly, chị bị ho, sốt, khám tại cơ sở y tế tư nhân, xét nghiệm kết quả dương tính ncov ngày 19 tháng 9.
Đến trưa 21 tháng 9, ổ dịch tại thành phố Phủ Lý ghi nhận tổng cộng 13 ca dương tính.
Giải rác trong khu dân cư, công nhân, khu công nghiệp và học sinh.
Trung tâm Kiểm soát bệnh tật tỉnh Hà Nam đề nghị người từng đến và làm việc tại những địa điểm sau.
Hai doanh nghiệp, công ty trách nhiệm hữu hạn Dream Plastic và công ty trách nhiệm hữu hạn Esport Việt Nam.
Ở khu công nghiệp Châu Sơn, thành phố Phủ Lý.
Từ mùng 1 tháng 9 đến ngày 20 tháng 9, kiosk bán quần áo của chị Yến ở tầng 2 chợ Bầu, thành phố Phủ Lý.
Từ 16 h đến 17 h ngày 13 tháng 9.
Điểm tiêm vaccine covid mười chín tại Bệnh viện Y học Cổ truyền từ 15 h 30 đến 16 h 30 ngày 17 tháng 9.
Quán nhà ông Đặng Đài ở thôn Mễ Nội, phường Liêm Chính, thành phố Phủ Lý.
Giờ đến 8 giờ từ ngày 13 tháng 9 đến ngày 19 tháng 9.
Siêu thị Media Mart, đường Lý Thường Kiệt, thành phố Phủ Lý.

Những người này cần liên hệ ngay với cơ quan y tế gần nhất.
Hoặc gọi điện thoại đến đường dây nóng Sở Y tế tỉnh Hà Nam 0988.
826 373, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hà Nam 0983 199 839.
Hoặc 0915 028 963 để được theo dõi sức khỏe và hướng dẫn các biện pháp phòng chống dịch.
Cơ quan chức năng truy vết được hơn 300 F1, có F1 tại trường học và khu công nghiệp.
Đêm 20 tháng 9.
Lực lượng y tế đã xét nghiệm cho người dân 7 phường, xã thuộc thành phố Phủ Lý.
Và 20 công nhân của khu công nghiệp Châu Sơn.
Phương thức lấy mẫu đại diện hộ gia đình trong khu dân cư, công nhân.
Thành phố khoanh vùng chống dịch theo phương châm.
Chốt hẹp, kiểm soát chặt, xét nghiệm nhanh và thực hiện nghiêm, không để xảy ra lây nhiễm chéo.
Trong ngày 21 tháng 9, 277 cán bộ, nhân viên y tế ba tỉnh Bắc Giang, Nam Định, Ninh Bình đến Hà Nam hỗ trợ.